Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 05 CDTTG.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội hai nghìn hai mươi bốn.
Công điện gửi các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm chỉ thị của Ban Bí thư.
Về việc tổ chức Tết Quý Mão 2023 và chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo đón Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Bộ Y tế tiếp tục thường xuyên theo dõi, bám sát tình hình dịch bệnh trong nước, quốc tế.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch, nhất là với dịch bệnh COVID-19.
Chủ động giám sát, phát hiện sớm, xử lý ổ dịch kịp thời, không để lây lan.
Bùng phát trong cộng đồng và hạn chế xảy ra các trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho khách du lịch và người dân.
Tăng cường kiểm tra, giám sát việc tổ chức các hoạt động, sự kiện.
Dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội đầu năm hai nghìn hai mươi.
Các bộ Công an, Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Công thương, Ngoại giao và các bộ ngành liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ quyền hạn được giao, phối hợp với các địa phương.
Tiếp tục thực hiện hiệu quả các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
và lưu thông hàng hóa trong thời gian Tết Nguyên đán và dịp lễ hội đầu năm.
Để người dân được đón Tết an toàn, vui tươi, lành mạnh.
Thưa quý vị, ngay sau khi Trung Quốc mở cửa trở lại, lượng người xuất nhập cảnh.
Và lượng hàng hóa thông quan qua các cửa khẩu của Việt Nam đều tăng cao.
Tại cửa khẩu Bắc Luân 1, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh trong ngày 8 tháng 1.
Lực lượng chức năng đã làm thủ tục xuất nhập cảnh cho gần 1 người.
Trong đó phần lớn là người lao động, chuyên gia người Trung Quốc sinh sống và làm việc tại Quảng Ninh.
Trong ngày cũng có khoảng 32 công dân Việt Nam nhập cảnh về nước qua cửa khẩu này.
Còn tại cửa khẩu quốc tế Hữu nghị Lạng Sơn vào ngày 8 tháng 1.
Đã có trên 2 người làm thủ tục xuất cảnh.
Nhiều công dân Trung Quốc làm việc tại Việt Nam từ 3 tới 5 năm.
Dự kiến trong 3 ngày tới, Lạng Sơn hơn 1.200 thùng xe container của doanh nghiệp Việt.
Tồn lâu ngày ở phía Trung Quốc thì cũng sẽ được đưa về nước.
Cơ quan chức năng hai nước sẽ bãi bỏ một số quy định liên quan đến kiểm soát dịch.
Trên nhân viên tại cửa khẩu và hàng hóa xuất nhập khẩu.
Còn tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai cũng trong sáng ngày hôm qua.
Khách du lịch đến từ Trung Quốc đã làm thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, tỉnh Lào Cai đã bố trí cán bộ nhân viên theo dõi.
Giám sát chặt chẽ nhất là đối với những hành khách đến từ các khu vực đang bùng phát dịch.
Liên quan đến vụ cháu bé ở tỉnh Đồng Tháp lọt xuống trụ bê tông.
Ghi nhận vào chiều ngày 8 tháng 1, công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành.
Các thiết bị được vận chuyển và bổ sung liên tục về hiện trường.
Những người thực thi nhiệm vụ làm việc với phương châm đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Về phương án thực hiện căn cứ vào tình hình thực tế tại công trình.
Tổ điều hành cứu nạn cứu hộ công trình cầu kênh Rọc Sen đã thay cừ ván thép 12 m cho cừ ván thép 18 m.
Trước đó vào ngày 7 tháng 1, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp đã ban hành quyết định thành lập.
Tổ điều hành cứu nạn cứu hộ công trình cầu kênh Rọc Sen do ông Lê Hoàng Bảo.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải làm tổ trưởng.
Tổ này sẽ điều hành thi công phương án cứu hộ cứu nạn sự cố, tai nạn bằng biện pháp xử lý rút cọc bê tông lên mặt đất.
Và báo cáo tình hình kết quả thực hiện cứu hộ cứu nạn về Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Chu Thúy Nga sinh năm 1966, trú tại xã Bắc Hùng, huyện Văn Lãng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Theo kết quả điều tra vào khoảng cuối năm 2020, Chu Thúy Nga quen biết hai người làm việc.
Tại công ty cổ phần đầu tư công nghệ mới Hải Thịnh là Trịnh Kế Đồng và Đỗ Thanh Tùng.
Có nhu cầu tìm nguồn hàng găng tay y tế nhập khẩu từ Trung Quốc về Việt Nam.
Với số lượng lớn để bán kiếm lời.
Nga đã tự giới thiệu mình có thể nhập khẩu mặt hàng trên.
Hiện số găng tay này có sẵn đang nằm tại cửa khẩu thuộc địa phận Trung Quốc.
Chờ thanh toán tiền hàng và thuế là sẽ thông quan về Việt Nam.
Do tin tưởng Nga, vào ngày 7 tháng 12 năm 2020, Đồng và Tùng đã thỏa thuận thống nhất mua 12 tấn.
Găng tay y tế với Nga giá 390 triệu đồng một tấn, đặt cọc tổng số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Sau khi nhận được tiền, Nga không nhập hàng như đã thỏa thuận mà đã sử dụng số tiền trên.
Để chi trả các khoản nợ tiền đặt cọc hợp đồng của các đối tác từ thời gian trước và chi tiêu cá nhân. Vâng, thưa quý vị.
Cuối năm là thời điểm mà tình hình an ninh trật tự luôn diễn biến phức tạp, hoạt động của các loại tội phạm gia tăng cả về số vụ lẫn tính chất mức độ phạm tội. Với quyết tâm bảo đảm an ninh trật tự, Công an tỉnh Hòa Bình đã triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp đấu tranh phòng ngừa, tăng cường tuần tra kiểm soát chặt chẽ, nhất là tại các điểm nóng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự. Cái vui xuân đón Tết thì nó theo quy luật là nơi mà tập trung đông người và theo truyền thống sẽ là có hội hè.
Thì chúng tôi luôn chủ động nắm bắt ngay từ cơ sở, đặc biệt là những yếu tố có thể gây ra mất an ninh trật tự.
Thì chúng tôi đều tập trung các lực lượng và chỉ rõ nhiệm vụ của từng đơn vị, từng cán bộ chiến sĩ.
Và nếu mà chúng ta chủ động được như thế thì chúng ta sẽ đảm bảo tuyệt đối bình an cái Tết cho người dân.
Ngoài đấu tranh với tội phạm truyền thống.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hòa Bình cũng đấu tranh mạnh với tội phạm trên không gian mạng.
Điển hình ngày 8 tháng 12 năm 2022, đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền khoảng 50 tỷ đồng đã được triệt phá, bắt giữ 5 đối tượng.
Thời gian giáp Tết thì là những thời gian mà tội phạm hoạt động có chiều hướng gia tăng.
Bên cạnh đó thì nhân dân thì cũng tập trung vào các hoạt động để liên quan đến phát triển kinh tế.
Do vậy nên là các cái hoạt động giao lưu, giao thương.
Cũng diễn ra nhiều hơn.
Thế thì chúng tôi có khuyến cáo rằng là các cái loại tội phạm mà liên quan đến xâm phạm ở đây.
Là về cái tài sản, chủ yếu là trộm cắp tài sản.
Thì làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm.
Những cái vị trí mà có thể dễ tội phạm lợi dụng thì chúng ta phải làm tốt công tác phòng ngừa.
Bên cạnh tội phạm hình sự, tội phạm liên quan đến lĩnh vực kinh tế môi trường.
Cũng được đẩy mạnh đấu tranh, xử lý nghiêm các sai phạm về đất đai.
Động vật nguy cấp quý hiếm.
Thời điểm cuối năm, tội phạm về lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm có dấu hiệu gia tăng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế cũng đã xây dựng các phương án đấu tranh, bắt giữ.
Qua đấu tranh thì chúng tôi cũng đã tham mưu với giám đốc công an tỉnh.
Cũng như là với lãnh đạo công an tỉnh để đề xuất tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các sở ngành tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Trong các lĩnh vực mà đã phát hiện sai phạm.
Cũng như là tăng cường đấu tranh phát hiện với các.
Hành vi buôn bán hàng giả, hàng cấm, bảo vệ an toàn Tết Nguyên đán.
Xác định công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời điểm trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán là khó khăn và thách thức lớn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã đẩy mạnh tuyên truyền luật giao thông.
Nâng cao ý thức của người dân, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với các lực lượng lập các tổ công tác đặc biệt.
Tuần tra kiểm soát trong các lĩnh vực giao thông đường bộ, đường thủy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai thực hiện triệt để các nội dung.
Trong tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến.
Đặc biệt là trên các cái tuyến quốc lộ đường Hồ Chí Minh, tuyến đường 6.
Và các tuyến đường tỉnh lộ cũng lưu ý trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến đường thủy để đảm bảo trước, trong và sau Tết.
Để nhân dân đi lễ hội được vui xuân an toàn.
Với tinh thần thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi.
Lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui lẽ sống của mình.
Toàn lực lượng công an tỉnh Hòa Bình sẽ nỗ lực chủ động nắm chắc tình hình.
Từ đó kịp thời triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả.
Với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Sau nhiều ngày nghị án, vào sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên án vụ buôn lậu 200.000 tấn đường cát đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Hay còn gọi là Mười Tường cùng các đồng phạm.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thị Kim Hạnh trực tiếp mua đường cát từ Campuchia.
Vận chuyển về Việt Nam bán cho khách hàng ở nhiều tỉnh.
Và điều hành toàn bộ đường dây vận chuyển hàng lậu.
Cũng như phân công nhiệm vụ cho từng người trong đường dây.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2010 đến năm 2017.
Mười thường trực tiếp mua đường cát từ Campuchia mang về Việt Nam.
Bán cho 33 người ở nhiều tỉnh thành.
Hơn 200.000 tấn đường cát trị giá 2.885 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh 14 năm tù.
Nguyễn Hoàng Út, em trai Hạnh 13 năm tù, Võ Minh Phương, Trần Công Tới.
Bùi Văn Miền, Trần Văn Phương, mỗi bị cáo 8 năm tù.
Và Nguyễn Tường Cẩm Tú 7 năm tù cùng với tội buôn lậu.
Đồng thời phạt bổ sung bằng hình phạt tiền đối với bị cáo Hạnh 90 triệu đồng.
Bị cáo Út 20 triệu đồng.
Lập ủy nhiệm chi để chiếm đoạt số tiền gần 500 triệu đồng.
Chi tiêu cá nhân, Công an tỉnh Điện Biên vừa quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng.
Nguyễn Đức Luân sinh năm 1987, trú tại huyện Điện Biên.
Là viên chức Trung tâm Quản lý đất đai huyện Mường Nhé về tội tham mô tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, tháng 4 năm 2000.
Nguyễn Đức Luân lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao khi thực hiện nhiệm vụ.
Đã lập ủy nhiệm chi rút số tiền hơn 467.
Triệu đồng của phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mường Nhé chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang thực hiện biện pháp để thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Tiếp tục mở rộng điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ hai đối tượng nghiện ma túy.
Từ tỉnh ngoài đến Đắk Lắk thuê nhà nghỉ để ở và thực hiện 66 vụ cắt trộm dây cáp điện liên tỉnh.
Đó là Lê Lai.
chú tỉnh Lâm Đồng và Hoàng Trung Thông, chú tỉnh Thái Bình.
Lai từng có hai tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Còn Thông từng có 3 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 12 năm 2022, hai đối tượng này đến thành phố Buôn Ma Thuột thuê nhà nghỉ ở để hành nghề trộm cắp.
Vào ban đêm, cả hai mang theo kìm cộng lực và điều khiển xe máy đi tìm các trạm biến áp.
Để cắt trộm dây điện, lấy lõi đồng để bán.
Thông thực hiện nhiệm vụ cảnh giới, còn Lai thực hiện hành vi cắt dây cáp.
Cho đến khi bị bắt thì hai đối tượng đã gây ra 66 vụ cắt trộm dây cáp điện.
Trên địa bàn nhiều huyện và thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang xác minh điều tra làm rõ vụ hai nhóm thanh niên.
Sử dụng hung khí rượt đuổi đâm chém nhau gây náo loạn trong đêm.
Trước đó, trên mạng xã hội chia sẻ nhiều đoạn video ghi lại cảnh hai nhóm người.
Mang hung khí đuổi nhau, chém nhau.
Được biết, vụ việc xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 7 tháng 1 tại một quán ăn.
Thuộc phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Một nhóm thanh niên khoảng 7 người cả nam và nữ đi từ ngoài đường vào phía trong quán.
Thì bất ngờ bị một nhóm thanh niên khác khoảng 10 người chạy xe máy tới.
Cầm theo hung khí lao vào đánh chém.
Thế vậy thì nhóm thanh niên kia hốt hoảng bỏ chạy.
Tuy nhiên một số người bị đuổi kịp, bị chém liên tiếp vào người vào chân.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một đang xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại đồi cao su thuộc xã Hoang Thèn.
Huyện Phong Thổ vào ngày 7 tháng 1, Công an tỉnh Lai Châu cho biết hiện công an tỉnh.
Đang phối hợp với các lực lượng tại địa phương vây bắt đối tượng giết người trên.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, trích xuất camera an ninh.
Lực lượng công an tỉnh Lai Châu xác định đối tượng nghi vấn là Lù Xuân Minh.
trú tại huyện Phong Thổ.
Công an tỉnh Lai Châu cho biết đối tượng đã lừa nạn nhân từ tỉnh khác đến.
Đi bằng xe máy lên địa bàn rồi ra tay sát hại.
Sau khi gây án, đối tượng Minh đã phóng xe lên xã biên giới Giảo San.
Cách nơi gây án khoảng 40 km và bán xe cho một người dân trên địa bàn với giá 4 triệu đồng.
Công an tỉnh Lai Châu đã phối hợp với biên phòng, dân quân, chính quyền địa phương để tiến hành vây bắt.
Tuy nhiên, do địa bàn rộng, đồi núi hiểm trở chia cắt nên đến nay vẫn chưa bắt được đối tượng.
Tiếp theo là cụm tin về bắt các đối tượng vận chuyển pháo nổ trái phép.
Dương Ngọc Lễ đang điều khiển xe máy chở một bao tải, bên trong có 10 hộp pháo hoa nổ không rõ nguồn gốc.
Thì bị công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Qua đấu tranh, Lễ khai nhận số pháo trên, Lễ và Dương góp tiền mua của Tú với giá 11 triệu đồng về để đốt dịp Tết Nguyên đán.
Biết Lễ bị bắt vào chiều ngày 8 tháng 1, Dương và Tú cũng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại Hải Phòng, công an quận Lê Trân đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Đỗ Văn Tùng.
Trú tại huyện An Lão, đang có hành vi tàng trữ 5 cuộn bánh pháo với khối lượng trên 10 kg.
Qua đấu tranh, Tùng khai nhận mua số pháo nổ trên về để sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cứ mỗi dịp Tết đến thì hành vi buôn bán và đốt pháo nổ lại xuất hiện và thủ đoạn thì ngày càng tinh vi hơn.
Do đó, cùng với các lực lượng các địa phương khác thì công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang tập trung tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra, phát.
Hiện và kịp thời xử lý các trường hợp buôn bán, tàng trữ và thậm chí là đốt pháo nổ trái phép.
Nhằm góp phần đảm bảo an toàn, an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết bình yên.
Mới đây, Công an tp Biên Hòa đã bắt giữ đối tượng Lê Xuân Diễn và Đào Tấn Lộc.
Đang có hành vi vận chuyển 50 hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng hơn 90 kg.
Trước đó, công an phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa cũng bắt quả tang đối tượng Chu Đình Khang.
Điều khiển xe máy vận chuyển 50 bánh pháo hoa nổ trọng lượng 82 kg.
Theo Công an thành phố Biên Hòa, các đối tượng buôn bán vận chuyển pháo nổ hiện nay.
Với thủ đoạn rất tinh vi, liều lĩnh, số lượng pháo nổ bị phát hiện bắt giữ ngày càng lớn.
Dịp trước và sau Tết, đội cũng có các báo cáo viên để tuyên truyền và đội xây dựng phong trào.
Cũng đi đến từng địa phương, những địa bàn trọng điểm để tuyên truyền cho người dân.
Nâng cao ý thức pháp luật, ý thức bảo vệ tài sản.
Nhất là cái việc mà thực hiện nghiêm cái việc chỉ thị của chính phủ là về việc cấm sử dụng pháo trong dịp Tết.
Thực tế, trong dịp Tết Dương lịch vừa qua, trên địa bàn một số phường cũng đã xuất hiện.
Một số nơi đốt pháo hoa nhập lậu. Do đó, bên cạnh công tác tuyên truyền về phòng chống tội phạm.
Tại cơ sở, công an các phường xã cũng đã và đang chú trọng về công tác tuyên truyền đến người dân.
Không mua bán, tàng trữ và đốt pháo nổ trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão.
Hàng năm thì cũng như năm nay.
Công an phường đã triển khai kế hoạch là tuyên truyền và cho các hộ dân là buôn bán tạp hóa.
Các cửa hàng và từng hộ dân là cam kết không được tàng trữ, mua bán pháo nổ trong cái dịp cuối năm.
Ngoài công tác tuyên truyền thì công an phường đã mời một số đối tượng là trước đây.
Đã có xử lý vi phạm về đốt pháo nổ thì cho cam kết là không được tái phạm.
Bên cạnh việc tuyên truyền, kiểm tra và kịp thời xử lý của lực lượng công an đối với những trường hợp vi phạm về pháo.
Thì chính những người dân và các bậc phụ huynh cũng cần giáo dục con em mình chấp hành các quy định.
Không tham gia vào việc sản xuất, tàng trữ, buôn bán pháo nổ để tránh những tai nạn đáng tiếc do.